Tiếp tục với các tin tức khác.
Một vụ tai nạn đuối nước thương tâm vừa xảy ra tại khu vực Hồ Chuồi, xã Lộc Hòa, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Khiến hai mẹ con tử vong.
Theo đó, vào trưa ngày hôm qua, chị Trần Thị Thanh Bình, 40 tuổi, cùng con trai là Nguyễn Quảng, 13 tuổi.
Đạp xe đến khu vực Hồ Chuồi trên địa bàn xã để nhặt ve chai.
Đến sáng nay, gia đình nạn nhân đi tìm do không thấy hai mẹ con chị Bình về nhà.
Khi vào rừng tràm, người nhà nạn nhân phát hiện hai mẹ con chị Bình đã bị đuối nước, tử vong trước đó.
Gần đó là hai chiếc xe đạp và một số bao đựng ve chai của nạn nhân.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, chính quyền địa phương và người thân đã tiến hành làm các thủ tục để mai táng cho hai nạn nhân.